Khi Diên nói đang có nhu cầu xin việc làm, ngay lập tức Long hứa xin cho Diên vào làm tại công ty Phú Khang, thành phố Hưng Yên cùng mình.
Sau khi đón Diên từ Sơn La xuống Hưng Yên, Long đã đưa Diên vào nhà nghỉ.
Và khi Diên vào nhà vệ sinh, Long đã lấy 500.000 đồng, một điện thoại rồi bỏ trốn và lên kế hoạch nhắn tin tống tiền gia đình Diên. Cháu không có chủ bụng từ trước ạ. Cháu khi xuống đến khi người yêu của các bạn ấy gọi thì cháu mới do cháu nợ nần, cháu mới có ý nghĩ như thế. Cháu quen từ tháng 11 năm 2015 nhưng mà mới nói chuyện đến khi bị bắt được 3-4 lần thôi. Hiện
Tháng 7 năm 2015. Liên quan đến hai vụ tai nạn làm 4 du khách nước ngoài tử vong tại Lâm Đồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa chỉ đạo các sở ngành trong tỉnh quyết liệt kiểm tra, rà soát toàn bộ các hoạt động dịch vụ du lịch, đảm bảo an toàn cho khách du lịch trên địa bàn.
Theo đó, các sở ngành khẩn trương tổ chức kiểm tra, rà soát công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn cho du khách tại các điểm, khu du lịch trên địa bàn.
Kịp thời chấn chỉnh các sai phạm, đình chỉ hoạt động đối với các sản phẩm dịch vụ không đủ điều kiện đảm bảo về an ninh an toàn cho du khách, yêu cầu các khu điểm du lịch lắp đặt đầy đủ các.
Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới, toàn vùng phổ biến nhiều mây về đêm và sáng tại phần phía Bắc và có mây thay đổi tại phần phía Nam.
Mưa xảy ra vài nơi từ Huế đến Quảng Ngãi trong sáng mai, sau đó toàn vùng trời tạnh ráo cùng nền nhiệt độ tăng dần, nhiệt độ dao động từ 21 cho tới 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết không có nhiều thay đổi.
So với 24 giờ trước, khi trời mây thay đổi, phổ biến không mưa, ngày nắng, nhiệt độ cao nhất dao động là từ 28 cho tới 32 độ, còn thấp nhất là từ 16 đến 19 độ.
Khu vực Nam Bộ duy trì trạng thái thời tiết ít mưa, ngày nắng, miền Đông Nam Bộ còn đạt ngưỡng nắng nóng trong thời kỳ 3 ngày tới.
Tình trạng khô hạn và thiếu nước tiếp tục kéo dài nên người dân nơi đây cũng nên chủ động có biện pháp thích ứng để không ảnh hưởng nhiều đến các hoạt động sinh hoạt và sản xuất thường ngày.
Nhằm chuyển đến quý vị và các bạn những tin tức thời sự nóng bỏng nhất, những tin tức an ninh trật tự cập nhật nhất thì từ ngày mùng 1 tháng 3, truyền hình Công an Nhân dân đã phát sóng thêm bản tin 113 online lúc 15 giờ hàng ngày.
Kính mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.
Còn bây giờ thời lượng dành cho bản tin 113 online lúc 11 giờ 30 phút đã kết thúc.